Cách đây đúng 3 năm, vụ tai nạn máy bay trực thăng tại khu vực Thạch Thất, Hà Nội đã cướp đi sinh mạng của 20 chiến sĩ thuộc Sư đoàn Không quân 371.
Chỉ duy nhất một chiến sĩ đã sống sót và trở về như một kỳ tích.
Tuy cơ thể không còn lành lặn, nhưng anh đã cho thấy một tấm gương chiến đấu, khát khao cuộc sống, đầy nghị lực của anh bộ đội Cụ Hồ trong thời chiến cũng như thời bình.